Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu, nguyên vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên vụ trưởng vụ kế hoạch tài chính, nguyên phó trưởng ban quản lý thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm AH5N1 Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra.

ba mươi ba quyết định khởi tố bị can lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với dương huy liệu nguyên vụ tài chính bộ y tế về tội thiếu trách nghiêm trọng

ba mươi chín quyết định khởi tố bị can lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với dương huy liệu nguyên vụ tài chính bộ y tế